Túy đá được hai đối tượng trên đường vận chuyển vào Việt Nam đã bị lực lượng bộ đội biên phòng.
Tại trạm kiểm soát cửa khẩu phát hiện bắt giữ tại cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Toàn bộ 10 kg ma túy đá được chia thành 10 gói đựng trong chiếc vali kéo tay có hai ngăn.
Do đối tượng Vàng Thị Phai, chú tỉnh Lào Cai và Nguyễn Mạnh Quang ở Phú Thọ.
Thuê người vận chuyển từ Trung Quốc qua cửa khẩu Việt Nam.
Hai đối tượng đi theo lối đường mòn lọ bon tránh sự kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Lực lượng biên phòng đã bắt quả tang hai đối tượng khi vừa đặt chân vào Việt Nam.
Bước đầu hai đối tượng đều khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng là người Trung Quốc.
Việc phát hiện bắt giữ 10 kg ma túy đá cùng đối tượng vận chuyển là chiến công xuất sắc.
Của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tân Thanh chào mừng kỷ niệm 57 năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng.
Và 27 năm ngày biên phòng toàn dân.
Cũng liên quan đến ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Vừa phối hợp với công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang.
Hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3 năm 2016, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Sìn Hồ.
Đã bắt quả tang đối tượng Cà Văn Hỏa sinh năm 1978, chú tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi đối tượng này đang trao đổi mua bán với một đối tượng khác tại km 170 quốc lộ 279.
Thuộc địa phận xã Mường Kim, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu thì bị bắt quả tang.
Đối tượng còn lại đã bỏ chạy. Tang vật thu giữ là một bánh heroin có trọng lượng 290 gram.
Một xe ô tô tải và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp Lý A Giống, chú huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Thu giữ một xe máy, một điện thoại di động và một số tăng vật khác.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa triệt phá nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy liên tỉnh.
Qua điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Lê Hồng Nguyên và Diệp Quang Vinh.
Về hành vi trộm cắp xe máy của anh Chu Đăng Toàn.
Trong quá trình điều tra, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe mô tô khác.
Riêng đối tượng Lê Hồng Nguyên đã trực tiếp tiêu thụ 24 chiếc xe máy trộm cắp của các đối tượng khác.
Từ lời khai trên, lực lượng công an đã thu giữ 18 chiếc xe máy và 4 bộ khung xe máy là tang vật.
Của các vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên và tỉnh Vĩnh Phúc.
Thưa quý vị và các bạn, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến.
Dũng cảm đối mặt với bọn tội phạm vì sự bình yên cho cộng đồng.
Vâng, và đó là tấm gương của hai cá nhân tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Với thành tích xuất sắc trong truy bắt tội phạm đã được Công an tỉnh An Giang tổ chức trao tặng giấy khen đột xuất.
Vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 2 năm 2016, trong tình huống thấy em Nguyễn Thị Thùy Dương sinh năm 2001. Hỏi Không biết lần.
Bị đối tượng Phạm Văn Linh trú tại huyện Phú Tân điều khiển xe mô tô đến khu vực tổ 2 ấp Hòa Bình 3.
Xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, giật chiếc điện thoại của em và điều khiển xe bỏ chạy.
Nghe em Dương chi hô, anh Nguyễn Phạm Duy, người cùng địa phương vừa rượt đuổi.
Vừa gọi cho anh Nguyễn Anh Tuấn là người cùng ấp để đón đầu cùng bắt gọn đối tượng giao cho công an xã Hòa Lạc.
Hành động dũng cảm của công dân Duy và Tuấn được người dân đồng tình ủng hộ và khen ngợi.
Thưa quý vị, những năm gần đây, tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn huyện Tủa Chùa có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là tình hình buôn bán ma túy, di cư tự do, xuất cảnh trái phép.
Trước thực tế đó, Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên đã có nhiều giải pháp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là đối tượng Sùng A Dùa, trú tại thôn Bằng Dề A1, xã Xá Nhè, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Từ tháng 11 năm 2015 đến tháng 1 năm 2016, đối tượng này đã trộm cắp 12 chiếc xe máy trên địa bàn huyện, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nhận được tin báo.
Cán bộ chiến sĩ đội hình sự kinh tế công an huyện Tủa Chùa đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng.
Trong chuyên án thì cũng gặp rất nhiều khó khăn do địa hình trên địa bàn là vùng núi cũng phức tạp.
Đối tượng là đối tượng cũng là nghiện hút nên thường xuyên lang thang và cũng là nên là cũng gây khó khăn trong công tác với tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm là phá án trước Tết Nguyên đán để bảo vệ Tết cho bà con nhân dân yên tâm vui Tết.
Thì ban chuyên án cũng đã.
Phá được chuyên án trước Tết và bà con nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ án mà Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên đã điều tra khám phá.
Riêng năm 2015, Công an huyện Tủa Chùa đã điều tra làm rõ, ra quyết định khởi tố 41 vụ phạm pháp hình sự với 56 đối tượng.
Trên lĩnh vực về phòng chống tội phạm hình sự thì chúng tôi tập trung vào triệt xóa các cái tụ điểm về ma túy.
Chúng tôi cũng đã tập trung.
Xác định và xóa 4 cái tụ điểm về mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy ở trên địa bàn.
Và đặc biệt về trên tội phạm hình sự thì chúng tôi cũng đã tập trung phối hợp và chỉ đạo điều tra làm rõ.
Tức là hai cái vụ do cái mâu thuẫn, các đối tượng tức là tự chế tạo mìn đặt vào nhà để với cái mục đích để trả thù.
Trong cái vụ án này xảy ra trong cái thời điểm chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp.
Chúng tôi cũng đã tập trung lực lượng và nhanh chóng triệt xóa.
Với đặc thù địa bàn rộng, dân số đông, chủ yếu là đồng bào dân tộc, trình độ nhận thức của một bộ phận nhân dân còn hạn chế.
Đây là những khó khăn, thách thức đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, Công an huyện Tủa Chùa đã tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở, bám sát, nắm địa bàn.
Giữ gìn ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trước cái thực trạng như thế thì lãnh đạo công an huyện đã triển khai nhiều các phương án kế hoạch phòng ngừa cũng như là đấu tranh với các loại tội phạm.
Chúng tôi xác định theo các tuyến và địa bàn trọng điểm để tập trung lực lượng, tổ chức tuyên truyền vận động.
Cũng như là lên các cái phương án đấu tranh, triệt xóa các cái tụ điểm phức tạp về ma túy cũng như là hình sự.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên luôn phát huy vai trò trách nhiệm, chủ động sáng tạo trong việc giữ vững an ninh chính trị.
Từ đó đã tạo được bước chuyển biến tích cực trong công tác đấu tranh, phòng chống tội phạm, góp phần cùng chính quyền địa phương.
Các lực lượng vũ trang giữ vững bình yên trên địa bàn.
Vào chiều qua ngày 3 tháng 3, Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai để làm rõ vụ tự thiêu.
Khiến hai vợ chồng bị bỏng xảy ra tại một căn nhà trên đường Tân Chánh Hiệp 33, trong đó người vợ bị bỏng trên 80% cơ thể.
Trước đó khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, người dân sống cạnh ngôi nhà số 113 23 7 đường Tân Chánh Hiệp 33, phường Tân Chánh Hiệp.
Nghe thấy tiếng kêu cứu phát ra từ ngôi nhà này.
Khi đến nơi thì hai vợ chồng anh Kiên sinh năm 1972 và vợ là chị Oanh sinh năm 1982 đang ở trong nhà vệ sinh ở tầng trệt.
Chị Oanh trong tình trạng bỏng toàn thân, quần áo cháy xém.
Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận nạn nhân Oanh từ bệnh viện 175 chuyển lên trong tình trạng bỏng trên 80% cơ thể.
Còn anh Kiên bỏng ở tay và chân.
Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 cùng các đơn vị liên quan đã đến phong tỏa hiện trường lấy lời khai các nhân chứng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiếp nhận 3 trường hợp công dân xuất nhập cảnh, cư trú trái phép do phía Công an Trung Quốc trao trả.
Đồng thời tiến hành hoàn tất hồ sơ thông báo cho chính quyền các địa phương và gia đình đến đón nhận.
Trước đó, thực hiện công hàm của Tổng đội Công an Biên phòng khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc về việc điều tra tiếp nhận người xuất nhập cảnh trái phép.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức điều tra xác nhận nhân thân đối với ba công dân có hộ khẩu thường trú tại xã Tân Văn, huyện Bình Gia và xã Nam La, huyện Văn Lãng.
Qua điều tra xác minh, do không có việc làm ổn định nên ba công dân này đã tự ý vượt biên trái phép, trốn qua các đường mòn biên giới sang Trung Quốc lao động để chặt mía thuê.
Thưa quý vị, cũng như nhiều địa phương trong cả nước, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, tình trạng công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc gia tăng đột biến.
Vấn đề trên không chỉ vi phạm pháp luật Việt Nam và của các nước sở tại mà còn tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro đe dọa trực tiếp tới quyền lợi, sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1990 ở xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương, vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa và Công an huyện Quảng Xương phối hợp bắt giữ về hành vi rủ rê lôi kéo và tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lao động.
Được biết, Nguyễn Văn Chiến là đối tượng thường xuyên xuất cảnh sang Trung Quốc lao động.
Năm nay sau khi về quê ăn Tết, tối ngày 19 tháng 2, tức ngày 12 Tết, Chiến đã thuê xe ô tô khách đưa 12 công nhân thuộc các xã Quảng Nham, Quảng Thạch, huyện Quảng Xương.
Sang Trung Quốc lao động.
Khi đến địa phận thị trấn huyện Quảng Xương thì bị bắt giữ. Các em vẫn biết là đi như thế này là trái pháp luật và rất nguy hiểm. Vì cái điều kiện khó khăn cho nên các em cũng đành phải chấp nhận. Em biết là sang không có giấy tờ thì mình không được hưởng cái quyền lợi của.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính từ năm 2000 đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh có khoảng hơn 10.000 công dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động.
Trong đó có nhiều trường hợp bị Trung Quốc đẩy đuổi về nước, nhiều phụ nữ sang lao động bị mất tích.
Nguyên nhân của tình trạng này chủ yếu là do đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn, muốn xuất cảnh ra nước ngoài lao động với mong muốn được đổi đời.
Tuy nhiên, do nhận thức pháp luật của một bộ phận người lao động còn hạn chế, trong đó có một số người nhẹ dạ cả tin, đã bị các đối tượng xấu dụ dỗ, lôi kéo, lừa đảo, đưa ra nước ngoài để lao động bất hợp pháp.
Nhận xuất cảnh lao động trái phép như thế thì nó ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, rồi ảnh hưởng đến quan hệ đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Xuất cảnh, nhập cảnh qua lại biên giới quốc gia mà không theo quy định thì bị phạt từ 3 triệu đến 5 triệu.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tình trạng công dân xuất cảnh trái phép đi Trung Quốc lao động.
Thời gian qua, Công an Thanh Hóa đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền từ tỉnh đến cơ sở, chỉ đạo các cấp các ngành triển khai đồng bộ các biện pháp tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức pháp luật cho các tầng lớp nhân dân về các quy định của nhà nước trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đồng thời cảnh báo về hậu quả, tác hại và những hệ lụy có thể xảy ra với người lao động khi xuất cảnh trái phép.
Vận động các gia đình có người thân đang lao động trái phép nhanh chóng trở về địa phương.
Trực tiếp gặp gỡ và tổ chức cho những lao động xuất cảnh trái phép ở nước ngoài về quê ăn Tết.
Ký cam kết không đi và không lôi kéo người khác xuất cảnh trái phép.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu cấp ủy chính quyền, trong đó có cái chủ công là ngành công an, rồi cái đồn Đa Lộc.
Phải phối hợp, để rồi mặt trận của các ngành đoàn thể phải vào cuộc cách thực sự.
Vừa là tuyên truyền, vừa là phải có.
Cam kết cụ thể với từng gia đình, nhất là cái số lao động đi làm ăn trái phép Trung Quốc.
Giao trách nhiệm cho ngành chức năng nghiên cứu trên cơ sở quy định pháp luật.
Cũng phải có cái giải pháp về mặt hành chính thế nào.
Vì đây là trái phép, xuất cảnh trái phép, vi phạm pháp luật để có cái tính chất răn đe.
Riêng đối với lực lượng công an Thanh Hóa đã thành lập các tổ công tác trực tiếp tăng cường xuống địa bàn cơ sở.
Phối hợp với lực lượng công an và cấp ủy chính quyền các huyện, thị xã, thành phố.
Tiến hành giả soát, thống kê nắm tình hình liên quan đến công dân xuất cảnh trái phép trên địa bàn.
Đồng thời triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ, tập trung điều tra xác minh làm rõ.
Và xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép đi lao động.
Nhờ đó, trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2016 vừa qua, tình hình công dân xuất cảnh trái phép trên địa bàn tỉnh.
Cơ bản được ngăn chặn và xử lý kịp thời, góp phần giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
Trước việc ngành giáo dục và công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện hàng loạt giáo viên sử dụng bằng giả.
Cũng như là mua bán bằng giả. Mới đây, ngành giáo dục huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định kỷ luật.
Một số cán bộ giáo viên có sai phạm.
Vào ngày 3 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa ký quyết định kỷ luật.
Ông Lê Văn Thành, giáo viên bộ môn thể dục, trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Sơn Liên.
Với hình thức cảnh cáo.
Qua điều tra cho thấy ông Thành đã cấu kết với một số cán bộ hợp đồng nhận làm và bán bằng giả.
Lĩnh vực sư phạm tiểu học của trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, từ việc kiểm tra, rà soát bằng cấp của các thí sinh dự thi viên chức vào lĩnh vực sư phạm.
Trên địa bàn huyện Sơn Tây, phòng giáo dục huyện và phòng an ninh chính trị.
Nội bộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 10 trường hợp sử dụng bằng giả.
Thời gian gần đây, tình trạng học sinh dân tộc thiểu số bỏ học tại xã Lâm Hóa.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình xảy ra phổ biến bởi các em đều có hoàn cảnh khó khăn.
Thiếu thốn phương tiện để đến trường.
Và thấu hiểu được những cái hoàn cảnh khó khăn của các em không có điều kiện để sửa chữa những chiếc xe đạp.
Cũ nát, trong khi chặng đường từ bản đến trường là khá xa, phải băng qua nhiều đèo, nhiều suối.
Các cán bộ chiến sĩ của đồn công an Tân Ấp, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình với tình thương.
Và trách nhiệm của mình đã tổ chức sửa sang lại rất nhiều chiếc xe đạp, giúp đỡ cho 40 em học sinh tiếp tục được thực hiện ước mơ đến trường.
Hôm nay, bản Cáo và bản Chuối, xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Náo nhiệt hơn với tiếng cười nói của thầy cô và các em học sinh khi có các anh chiến sĩ công an.
Đồn Tân Ấp đến tận nơi sửa từng chiếc xe đạp bị hư hỏng.
Được biết, sau Tết Nguyên đán đã có 40 em học sinh của hai bản nghỉ học vì không có điều kiện sửa xe đạp.
Con đường đến trường của các em xa và nhiều đèo dốc.
Hàng ngày, các thầy cô giáo phải thức dậy từ sáng sớm.
Vào tận từng nhà đưa các em tới trường.
Tuy nhiên, số học sinh nghỉ học ngày càng tăng khiến nhà trường hết sức lo lắng.
Thời gian gần Tết và ra Tết thì rất nhiều xe đạp của các em bị hư hỏng, cho nên cái việc đến trường của các em gặp rất là nhiều khó khăn. Được sự phối hợp với các cán bộ chiến sĩ đồn công an Tân Ấp thì các đồng chí đã sửa xe cho các em và tạo điều kiện để các em có cái phương tiện đến trường được đầy đủ hơn. Bằng tình thương và trách nhiệm, cán bộ chiến sĩ đồn công an Tân Ấp, huyện Tuyên Hóa.
Đã xây dựng quỹ thiện nguyện bằng tiền trích từ lương hàng tháng của cán bộ chiến sĩ.
Với mục đích giúp đỡ cho các em học sinh và các gia đình dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Hơn một năm qua, số tiền mà cán bộ chiến sĩ đồn Tân Ấp quyên góp đã làm được nhiều việc có ý nghĩa với bà con dân bản.
Như việc sửa chữa 20 chiếc xe đạp cho các em bản Cáo và bản Chuối có phương tiện đến trường.
Cháu được sửa xe cháu rất là vui. Như bây giờ cháu phải đi học là phải tốt chuyên cần.
Riêng bản thân em thì cảm thấy rất vui, công việc thì có ý nghĩa.
Hàng tháng đi các bản, các làng để sửa chữa, cố gắng sửa chữa để khắc phục những mọi khó khăn.
Để cho con em đồng bào dân tộc được đến trường hằng ngày.
Với 20 chiếc xe đạp được chữa lành, đồng nghĩa với việc có.
40 em học sinh quay lại trường học tập.
Giờ đây, ước mơ đến trường với các em học sinh không còn xa nữa.
Những hành động cụ thể đó của cán bộ chiến sĩ đồn công an Tân Ấp.
Càng làm thấm nhuần hơn cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Giáo dục ý thức tương thân, tương ái, lá lành đùm lá rách.
Góp phần thắt chặt thêm tình quân dân nơi miền núi biên cương.
Hướng tới kỷ niệm 106 năm ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Đã có nhiều hoạt động của phụ nữ công an các tỉnh, thành phố diễn ra trên cả nước.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội thảo chuyên đề giáo dục sức khỏe sinh sản.
Giữ gìn sức khỏe và hạnh phúc cho cán bộ, hội viên hội phụ nữ.
Tại hội thảo, gần 200 cán bộ, đoàn viên phụ nữ công an tỉnh.
Đã được các chuyên gia chương trình giáo dục sức khỏe sinh sản.
Truyền tải những kiến thức cơ bản, những kinh nghiệm.
Và cách thức giữ gìn nhan sắc, sức khỏe sinh sản và hạnh phúc gia đình.
Cởi mở, thiết thực, gần gũi, hội thảo đã góp phần làm phong phú thêm đời sống tinh thần.
Nâng cao nhận thức và kỹ năng chăm sóc sức khỏe.
Xây dựng gia đình hạnh phúc của các cán bộ hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Tại tỉnh Hà Nam, Hội Phụ nữ khối cảnh sát và Hội Phụ nữ phòng hậu cần kỹ thuật.
Đã phối hợp với Hội Phụ nữ thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tổ chức hoạt động tình nguyện, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Cho 100 hội viên phụ nữ xã Ba Sao.
Tại đây, hội viên Hội Phụ nữ thị trấn Ba Sao được các y bác sĩ công an tỉnh.
Tận tình khám bệnh, tư vấn về sức khỏe và cách phòng ngừa các bệnh theo mùa.
Những cử chỉ ân cần, lời thăm hỏi động viên của các y bác sĩ, cán bộ công an.
Làm cho bà con tin tưởng, phấn khởi, tạo mối quan hệ gắn bó giữa chính quyền.
Với người dân địa phương, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần tương thân tương ái, quan tâm giúp đỡ.
Cán bộ công nhân viên nhà trường khi gặp khó khăn, tập thể ban giám hiệu, giáo viên.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Sẻ chia là nguồn động viên quý giá giúp gia đình các đồng chí vượt qua nỗi đau.
Mất mát và những khó khăn trong cuộc sống.
Trường hợp của chị Nguyễn Thị Hoa, công nhân viên nhà trường là một ví dụ.
Với biến cố lớn mất đi những người thân trong gia đình, chị đã nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ tận tình từ phía nhà trường để có thể vững vàng tiếp tục với công việc được giao.
Chồng và con mất đi trong một tai nạn cách đây không lâu.
Nỗi đau quá lớn ấy đè nặng lên gia đình và bản thân đồng chí Nguyễn Thị Hoa.
Mất chỗ dựa, mất đi những người yêu thương ruột thịt.
Dù biết cuộc sống phía trước sẽ còn nhiều khó khăn, nhưng với tấm lòng sẻ chia.
Đồng cảm, cán bộ chiến sĩ nhà trường hy vọng những món quà thiết thực.
Giúp chị vơi bớt nỗi đau và mất mát.
Phải nói là toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên nhà trường.
Rất là quan tâm và rất là trách nhiệm ủng hộ đối với gia đình đồng chí Hoa.
Thế và đã quyên góp ủng hộ được hơn 100 triệu. Đảng ủy ban giám hiệu nhà trường.
Cũng như cá nhân tôi, cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên nhà trường.
Một nghìn chín trăm bảy mươi năm, chú thôn 1 xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên chạy hướng Mã Vòng xuống Lê Hồng Phong đâm phải.
Hậu quả, Nguyên đã bị xe đông lạnh cán qua người.
Tử vong tại chỗ.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Nha Trang.
Đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Từ ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và các ngành liên quan.
Tổ chức ra quân tuần tra chốt chặn, kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng tại 4 xã vùng ven thành phố Đà Lạt.
Nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong ngày ra quân, đội liên ngành.
Tại khu vực xã Tà Nung đã phát hiện và lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp.
Người tham gia giao thông vi phạm như không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu.
Không có giấy phép lái xe.
Qua đó đã chuyển cho công an xã Tà Nung ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong các ngày tiếp theo sẽ tiến hành tuần tra lưu động và xử phạt hành chính.
Các hành vi vi phạm giao thông tại khu vực các xã Xuân Thọ, Xuân Trường và Trạm Hành.
Đây là hoạt động nằm trong tháng an toàn giao thông quốc gia nhằm chấn chỉnh.
Tình trạng người tham gia giao thông vi phạm các quy định của nhà nước.
Trên lĩnh vực giao thông đường bộ, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức tập huấn.
Về tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cho hơn 50 đồng chí chỉ huy cấp đội.
Trong lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Nội dung tập trung phân tích những điểm mới của thông tư số.
10203 do Bộ Công an ban hành ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Các thông tư này quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức, nội dung.
Và quy trình tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ trên các tuyến.
Điểm mới là việc thông báo danh sách cá nhân tổ chức vi phạm tới địa phương.
Cư trú, cơ quan đơn vị công tác đã được bãi bỏ.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa đã quan tâm đầu tư nâng cấp.
Hạ tầng giao thông đô thị, lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng.
Tín hiệu điều khiển giao thông tại 23 giao lộ chính nhằm đảm bảo giao thông.
Thông suốt an toàn. Tuy nhiên, việc tổ chức giao thông tại một số giao lộ.
Và ở nhiều tuyến đường vẫn còn nhiều bất cập, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Mặc dù được lắp đặt chưa lâu, song hệ thống đèn tín hiệu điều khiển giao thông.
Thường xuyên bị hư hỏng, thời gian thay đổi tín hiệu chưa hợp lý.
Một số đèn tín hiệu bị che khuất tầm nhìn, hệ thống biển báo vạch sơn kẻ đường.
Bị mờ, không đầy đủ. Bên cạnh đó, dọc các tuyến đường có nhiều điểm giao cắt.
Nguy hiểm nhưng vẫn chưa được lắp đặt đèn tín hiệu điều khiển giao thông.
Và không có gở giảm tốc. Ngoài ra ở các giao lộ như Lê Duẩn, Nguyễn Du.
Nguyễn Hữu Thọ, Lê Duẩn, Hùng Vương, Lê Lợi hiện được tổ chức giao thông.
Giao cắt đồng quyền, mặt đường rộng thẳng, người điều khiển phương tiện chủ quan.
Chạy quá tốc độ khi qua giao lộ nên đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng với những nguy cơ tiềm ẩn có thể xảy ra tai nạn giao thông.
Bất cứ lúc nào. Mong rằng Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa sớm có biện pháp khắc phục.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đô thị, xây dựng hình ảnh thân thiện.
Và mang lại sự hài lòng đối với du khách khi đến với Phú Yên.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng ùn tắc giao thông tại thủ đô Hà Nội.
Lâu nay vẫn đang là nỗi ám ảnh với người dân. Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Nhiều công trình hạ tầng giao thông được hoàn thành đưa vào sử dụng, cùng với đó.
Sự nỗ lực của các ngành chức năng, đặc biệt là sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông, tình trạng ùn tắc giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Đã được kéo giảm đáng kể, các phương tiện lưu thông được thuận lợi hơn.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên thời sự.
Quốc lộ 5, đoạn đi qua địa bàn huyện Gia Lâm, Long Biên, Hà Nội.
Trước đây, vào giờ cao điểm, tình trạng ùn tắc thường xuyên xảy ra.
Tại khu vực này, có khi kéo dài hàng km. Tuy nhiên, theo ghi nhận.
Trong khoảng thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân vừa qua.
Tình trạng ùn tắc giao thông đã không còn xuất hiện tại đây.
Lực lượng thanh tra giao thông bố trí lực lượng tại các chốt ngã tư, ngã ba, ngã tư, điểm giao thông trên tuyến đường quốc lộ 5 chạy vào thành phố nhằm làm giảm tải ùn tắc giao thông và tránh tai nạn giao thông trong các giờ cao điểm. Trong những tháng đầu năm vừa qua, lượng ùn tắc giao thông tại địa bàn đội cảnh sát giao thông số 5 vào thủ đô thì đã giảm tải ùn tắc đáng kể, không còn hiện tượng ùn tắc xảy ra trên địa bàn. Nút giao thông dốc cầu Thanh Trì giao với quốc lộ 5.
Thời gian trước đây, khu vực này được cho là điểm nóng về tình trạng ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, kể từ khi công trình điều chỉnh nút giao cũ giữa cầu Thanh Trì với quốc lộ 5.
thành nút giao liên thông khắc mức dạng hoa thị.
Hoàn thành và đưa vào sử dụng vào tháng 10 năm 2015.
Tình trạng ùn tắc giao thông tại đây đã hoàn toàn được giải quyết. Thì sau khi cái cầu Thanh Trì là đã được thông suốt.